Sở Xây dựng Hà Nội vừa công bố dự thảo lần 3 nghị quyết quy định mức tiền phạt đối với một số hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng.
Mức tiền phạt được đề xuất lần này tăng khá mạnh.
Sở Xây dựng Hà Nội đã đề xuất xử phạt với hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng cao nhất là 2 tỷ đồng.
Cụ thể, mức phạt tiền đối với hành vi tổ chức thi công xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng.
Mà theo quy định phải có giấy phép xây dựng sẽ là từ 80 đến 120 triệu đồng đối với xây dựng nhà ở riêng lẻ tại đô thị.
Từ 60 đến 100 triệu đồng đối với xây dựng công trình có yêu cầu phải lập báo cáo kinh tế kỹ thuật đầu tư xây dựng hoặc lập dự án đầu tư xây dựng.
Khung phạt từ 80 đến 100 triệu đồng sẽ áp dụng đối với hành vi xây dựng công trình không đúng thiết kế xây dựng được thẩm định phê duyệt trong trường hợp được miễn giấy phép xây dựng.
Ngoài ra, Sở Xây dựng Hà Nội cũng đề xuất phạt tiền đối với hành vi đã bị xử phạt vi phạm hành chính theo quy định mà tái phạm.
Hiện dự thảo đang được lấy ý kiến các đơn vị liên quan trước khi trình ra Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.